Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk vừa kiểm tra và phát hiện một vụ vận chuyển hơn 3 tạ pháo từ tỉnh Gia Lai đi tỉnh Bình Dương tiêu thụ.
Và đây là số pháo được phát hiện lớn nhất từ trước đến nay tại tỉnh Đắk Lắk.
Chiều ngày 19 tháng 3, tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông Crongbuk thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk.
Đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát giao thông trên đường Hồ Chí Minh.
Thì phát hiện chiếc xe ô tô mang biển kiểm soát 37A 80969 đang lưu thông theo hướng Gia Lai đi thành phố Hồ Chí Minh.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Tài xế điều khiển xe là Phan Văn Tân chở theo Bùi Văn Thế cùng chú tỉnh Nghệ An.
Qua kiểm tra trên xe, tổ công tác phát hiện có 27 thùng các tông mang nhãn hiệu sữa Vinamilk Ông Thọ.
Tiếp tục kiểm tra các thùng sữa này, lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện một số lượng rất lớn pháo hoa nổ được ngụy trang bên trong.
Qua kiểm tra sơ bộ định tính và nồng độ cồn thì lái xe không phát hiện nồng độ cồn.
Tuy nhiên, qua kiểm tra trong xe thì có hai đối tượng và có nhiều hàng hóa.
Nên tổ công tác chúng tôi là tiến hành là kiểm tra hàng hóa trên xe và phát hiện là 199 hộp pháo.
Đến nay, đây là vụ vận chuyển pháo lậu lớn nhất đi qua địa bàn trên tuyến đường Hồ Chí Minh mà trạm cảnh sát giao thông Krông Búk phát hiện.
Bước đầu tài xế Tân khai nhận được Thế, người đi cùng xe.
Thuê trở từ tỉnh Bình Dương lên Gia Lai và quay về Bình Dương với giá 7 triệu đồng tiền công.
Tân không biết bên trong những thùng sữa là pháo và toàn bộ số hàng này là của Thế.
Làm việc với cơ quan công an, Thế không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Và khai nhận đã đặt mua số pháo này ở thị trấn Yali, huyện Chư Pả, tỉnh Gia Lai.
Với số tiền gần 140 triệu đồng để mang đến tỉnh Bình Dương bán kiếm lời.
Bình Dương và do thời gian qua đánh bạc trên không gian mạng, nợ nần nhiều quá, chủ nợ nó dí.
Em nợ khoảng tầm 1,3 tỷ, bị quá em làm liều.
Và lên trên mạng xã hội đặt mua pháo hoa ở Gia Lai.
Mỗi hộp pháo tôi mua với giá 680.000 về Bình Dương bán.
900. Ngày 17 tôi thuê xe từ Bình Dương lên Gia Lai để áp tải hàng về.
Đến ngày 19 trên đường về thì cảnh sát giao thông vẫy lại và tôi đã bị bắt.
Qua kiểm đếm có tổng cộng 199.
Hộp pháo hoa nổ với tổng trọng lượng 318 kg.
Và đây là số pháo hoa lớn nhất từ trước đến nay được phát hiện tại tỉnh Đắk Lắk.
Hiện đối tượng, tăng vật và phương tiện đã được phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk.
Bàn giao cho công an huyện Chư Mờ Ga để tiếp tục điều tra xử lý.